Thưa quý vị và các bạn, những vụ việc khiếu kiện tố cáo chính là miếng đất tốt mà các thế lực thù địch phản động thường xuyên khai thác để chống phá nhà nước ta.
Chúng triệt để lợi dụng những bức xúc để lôi kéo kích động người dân khiếu kiện có các hoạt động làm phức tạp an ninh trật tự với âm mưu gây rối trong những thời điểm diễn ra các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Chúng lợi dụng bối cảnh tình hình trong nước, khu vực và thế giới diễn biến phức tạp hay những vấn đề nhạy cảm về chính trị, kinh tế, những vi phạm liên quan đến tôn giáo, môi trường để kích động, đưa kiến nghị biểu tình, đòi bảo vệ quyền lợi, đòi tự do.
Trong bối cảnh đó, người dân cần phải hết sức cảnh giác, tỉnh táo, tuân thủ pháp luật để không trở thành công cụ tiếp tay cho những đối tượng có âm mưu đen tối.
Thời gian qua, một số vụ việc khiếu kiện tuy đã được cấp cách giải quyết, đã được tòa án có thẩm quyền xét xử đúng pháp luật, nhiều quyết định đã có hiệu lực, nhưng công dân vẫn tiếp tục khiếu kiện không đúng trình tự thủ tục quy định.
Nhiều vụ việc bị kích động đẩy trình tự khiếu nại lên khiếu kiện, từ vụ việc cá nhân trở thành vụ việc đông người.
Một số vụ việc khiếu kiện tố cáo dù đã được các cấp, các ngành giải quyết nhiều lần, nhưng các đối tượng khiếu kiện vẫn cho rằng chưa thỏa đáng, rồi hô hào tập trung đông người, kéo đến cơ quan đảng, nhà nước, gây mất an ninh trật tự.
Lợi dụng danh nghĩa đấu tranh đòi quyền lợi, vịnh vào các vấn đề đòi dân chủ, nhân quyền, một số đối tượng phản động lưu vong gia tăng các hoạt động móc nối, chỉ đạo các đối tượng khiếu kiện cực đoan, tiến hành các hoạt động chống phá đảng, nhà nước.
Phương thức thủ đoạn hoạt động ưa thích của các đối tượng này là lôi kéo, kích động, thậm chí hỗ trợ tài chính, hướng dẫn người dân khiếu kiện, tham gia các tổ chức trá hình với danh nghĩa dân oan để tập hợp lực lượng các hoạt động chống phá đảng, nhà nước, làm phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, rõ ràng bất kỳ quốc gia nào cũng phải đảm bảo mọi hoạt động diễn ra theo khuôn khổ luật pháp.
Không ở đâu dung túng những kẻ mượn danh nghĩa đấu tranh vì tự do dân chủ, nhân quyền để phá hoại đất nước, xâm hại sự ổn định chính trị xã hội.
Những đối tượng nói trên hay bất kỳ ai đang có ý định hành động như vậy, hãy biết điểm dừng, đừng bị ảo giác bởi sự hậu thuẫn hay trò tung hô trở thành con rối trong tay kẻ chống phá đất nước, làm điều phản nước, hại dân, để rồi phải nhận trái đắng.